Nhằm tạo điều kiện thuận lợi và phục vụ tốt hơn cho du khách đến với Lào Cai trong năm du lịch quốc gia 2000.
Tại Lào Cai đã diễn ra hội thảo kết nối đường sắt với khai thác sản phẩm năm du lịch quốc gia 2017, Lào Cai, Tây Bắc.
Để phục vụ tốt hơn cho du khách đến với Lào Cai năm 2017, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội đã cam kết trong quý 1 năm 2017.
Sẽ tổ chức các đoàn tàu chất lượng cao, bảo đảm đạt chuẩn về chất lượng phục vụ khách du lịch vào khai thác trên tuyến Hà Nội Lào Cai.
Hành trình các tàu rút ngắn khoảng 6 giờ với các tàu chạy ban ngày và dưới 7 giờ đối với các tàu chạy đêm.
Đặc biệt trong chương trình giá vé có nhiều ưu đãi, mức giá giảm từ 5% đến 20% giá vé hiện hành cho khách đi trên các đoàn tàu.
Đồng thời hành khách đi trên tàu cũng được phục vụ những sản phẩm đặc trưng của con người vùng cao Tây Bắc gắn liền với năm du lịch quốc gia.
Tại hội thảo, tỉnh Lào Cai và Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Hà Nội đã tiến hành ký kết các thỏa thuận hợp tác.
Nhằm phát huy tối đa năng lực vận tải của đường sắt trong năm du lịch quốc gia 2019.